Quảng Ngãi. Khi thấy lực lượng cảnh sát 113, các đối tượng bỏ chạy. Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Minh Anh, trú tại phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quảng Ngãi.
Tại hiện trường có nhiều vỏ chai bia, chén đĩa bể, nhiều vết máu của các đối tượng bị thương. Cảnh sát 113 thu giữ được một dao inox dài 1 mét.
Tại cơ quan công an, đối tượng Nguyễn Minh Anh khai nhận đang nhậu với bạn bè thì xảy ra mâu thuẫn với nhóm thanh niên bàn bên cạnh nên xảy ra sự việc ẩu đả.
Hiện vụ việc lực lượng cảnh sát mùa ba đã bàn giao cho công an phường Lê Hồng Phong điều tra và xử lý theo quy định.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh vừa triệt xóa đường dây cá độ bóng đá cực lớn với số tiền đánh bạc giao dịch khoảng 10.000 tỷ đồng.
Đường dây này có liên quan đến nhiều đối tượng ở các tỉnh thành phố trong cả nước như Hà Tĩnh, Ninh Bình, Thừa Thiên Huế, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát hình sự phát hiện tại địa bàn.
Hà Tĩnh nổi lên đối tượng Nguyễn Huy Hoàng, trú tại xã Cẩm Bình, huyện Cẩm Xuyên, cấp tài khoản cá độ bóng đá cho các đối tượng trên địa bàn huyện Cẩm Xuyên, thành phố Hà Tĩnh, huyện Hương Khê để tham gia cá độ bóng đá trực tuyến qua mạng Internet nên đã tiến hành điều tra xác minh.
Quá trình điều tra, cảnh sát hình sự công an Hà Tĩnh phát hiện một tài khoản cấp độ Supermaster, tài khoản siêu tổng đại lý do hai đối tượng cộng cán chuyên nghiệp về cá độ bóng đá tại thành phố Hồ Chí Minh quản lý, sau đó chia ra cấp cho các đối tượng tại địa bàn Hà Tĩnh và một số tỉnh thành khác có liên quan sử dụng để tổ chức hoạt động cá độ bóng đá trên trang web b88ag.com và các trang cá độ bóng đá là bóng88.com, cượcbanh88.com.
Ngày 3 tháng 8, Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Công an thành phố Hồ Chí Minh, Công an Đồng Nai, Công an Thừa Thiên Huế, Công an tỉnh Ninh Bình đồng loạt bắt giữ, khám xét đối với 12 đối tượng cầm đầu trong đường dây tại các địa bàn Hà Tĩnh, Ninh Bình, Thừa Thiên Huế, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Cầm đầu đường dây là Trần Công Khanh, tức Tư Hên, trú tại 48 đường Nguyễn Xí, phường 26, quận Bình Thạnh, tp Hcm.
Tư Hên giao lại cho Trần Đức Linh quản lý, điều hành.
Ngoài ra còn thuê một số đối tượng để chia cấp, giao tài khoản đánh bạc, tính tiền thắng thua và thu trả tiền đánh bạc.
Giao cho các đối tượng ở tỉnh thành khác, Phạm Hữu Lợi phụ trách phát tài khoản ở Huế, Đinh Nhật Anh làm đại lý ở Ninh Bình, Võ Đình Hiền làm đại lý ở thành phố Hồ Chí Minh, Bình Thuận.
Loan Văn Trọng là đại lý cấp tài khoản ở Đồng Nai, Hà Tĩnh.
Em có làm cho một người nữa là anh Kếu, tên gọi là anh Kếu thì tên thật là Đinh Nhật Anh, trú tại Hoa Lư, Ninh Bình, thì cũng thông qua mối quan hệ.
thì cũng thông qua mới có thể
Thì anh Kếu có nhu cầu lấy tài khoản master, em làm cho anh một cái tài khoản master là 20.000 điểm, với mỗi điểm tương ứng là 5.7 và 5.700 đồng một điểm để cho anh cá độ và tổ chức cá độ trên mạng.
Tiếp tục mở rộng điều tra chuyên án, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Tĩnh đã triệu tập, bắt giữ thêm 10 đối tượng nằm trong đường dây.
Qua khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, cơ quan công an phát hiện.
Thu giữ ba ô tô, gần 800 triệu đồng và một số tài liệu có liên quan.
Và quá trình điều tra xác định đấy, cái đường dây này hình thành hơn 3 năm.
Về cái tính lũy kế thì cái tăng số đánh bạc của đường dây là hơn 10.000 tỷ.
Và một trong những cái khó khăn đó là phần lớn các cái đối tượng cộng cán trong đường dây thì đều ở ngoài tỉnh.
Cái đường dây này hoạt động dưới hình thức giống như một công ty.
Đối tượng cầm đầu thì thuê các đối tượng để thực hiện các nhiệm vụ riêng biệt.
Vì vậy mà quá trình để bắt giữ được các đối tượng cầm đầu, đặc biệt là đối tượng Trần Công Khanh.
Còn gọi là Tư Hên, là một trong những đối tượng hình sự cộng cán ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và một đối tượng nữa đó là đối tượng Lợi tại thành phố Huế cũng là một đối tượng cùng.
Trong hoạt động cá độ bóng đá từ trước đến nay là một trong những đối tượng chính trong đường dây.
Đây là loài tội phạm có thể nói là thủ đoạn mới trong đối với địa bàn tỉnh ta.
Vì vậy, quá trình đấu tranh rồi bắt giữ các đối tượng là cần có một lúc phải có sự phối hợp chặt chẽ của tất cả các lực lượng có liên quan.
Trong đó, phòng cảnh sát hình sự là đơn vị được giao đơn vị đầu mối chủ trì để giúp cho lãnh đạo công an tỉnh chỉ.
Các lực lượng đối với vụ án mà đã được khám phá vừa rồi có những thời điểm cao điểm.
Chúng tôi phải huy động đến gần 200 cán bộ chiến sĩ cùng một lúc tham gia trên nhiều địa bàn.
Nhiều tỉnh khác nhau và để quyết định là khám phá, điều tra và bắt giữ các loại đối tượng.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đã khởi tố vụ án đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Khởi tố 11 bị can về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc, đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng.
Với hành vi mua bán, tàng trữ, vận chuyển trái phép vật liệu nổ, Lê Minh Đức trú tại tỉnh Quảng Trị.
Và Nguyễn Đăng Thảo, chú tại tỉnh Quảng Bình, vừa bị khởi tố và bắt tạm giam 4 tháng.
Hai đối tượng bị phát hiện khi đang tàng trữ gần nửa tấn thuốc nổ và nhiều đầu đạn nguy hiểm.
Trước đó, Công an tỉnh Quảng Bình phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ có liên quan đã bắt quả tang đối tượng.
Lê Minh Đức đang thực hiện hành vi vận chuyển gần 100 kg thuốc nổ tại đường tỉnh lộ 4.
Đoạn qua huyện Quảng Ninh.
Tỉnh Quảng Bình. Khai thác nhanh, đối tượng khai nhận mua số thuốc nổ này từ Nguyễn Đăng Thảo.
Mở rộng khám xét tại nơi ở của Lê Minh Đức và Nguyễn Đăng Thảo.
Cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ tổng cộng 454 kg thuốc nổ, nhiều đầu đạn và đạn cối.
Ba quả bom bi đường kính 6,5 cm.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Bình vẫn đang tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Và thu thập đầy đủ tài liệu chứng cứ, xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Dương Nguyễn Hoàng Vũ.
Trú tại thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Khoảng 19 h 45 phút ngày 16 tháng 8, vợ chồng anh Đặng Minh Thành và chị Nguyễn Thị Minh Tuyền.
Cùng chú tại huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang, điều khiển xe mô tô trên đường.
Tại khu vực xã.
An Thạnh Trung, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang. Lúc này trời mưa nên hai vợ chồng dừng xe sát lề đường bên phải.
Theo hướng phà An Hòa về ngã ba Cựu Hội, mở cốp xe lấy áo mưa để che mưa.
Trong lúc lấy áo mưa thì bị xe ô tô 7 chỗ do Dương Nguyễn Hoàng Vũ điều khiển chạy cùng chiều phía sau.
Chạy đến tông thẳng vào khiến hai vợ chồng tử vong tại chỗ.
Sau khi gây tai nạn, Vũ đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến khoảng 23 giờ cùng ngày, cha của đối tượng Vũ đã điều khiển xe ô tô 7 chỗ đến cơ quan công an trình báo.
Con ông đã gây ra tai nạn nêu trên.
Ngày 17 tháng 8, lực lượng công an tỉnh An Giang đã phối hợp với công an tỉnh Đồng Tháp.
Bắt giữ đối tượng Dương Nguyễn Hoàng Vũ khi đang lẩn trốn ở Đồng Tháp.
Đồng thời di lý đối tượng về công an huyện Chợ Mới để tiếp tục điều tra.
Tại cơ quan công an, đối tượng Dương Nguyễn Hoàng Vũ khai nhận do buồn ngủ không làm chủ được tay lái.
Nên đã gây ra vụ tai nạn trên.
Tiếp tục thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Thưa quý vị, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Đà Nẵng cho biết.
Tại Đà Nẵng đã xuất hiện ca dương tính đầu tiên sau khi khỏi bệnh và xuất viện.
Đó là bệnh nhân thứ 424 là hộ lý làm việc tại khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Đà Nẵng.
Phát hiện mắc bệnh vào ngày 27 tháng 7.
Bệnh nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Phổi Đà Nẵng từ ngày 27 tháng 7.
Đây là trường hợp bệnh nhân covid mười chín đã khỏi bệnh.
Có 3 lần âm tính với virus SARS-CoV-2 và được Bệnh viện Phổi Đà Nẵng công bố khỏi bệnh.
Xuất viện ngày mười tháng 8.
Bệnh nhân được bệnh viện dùng xe chuyên dụng trở về tận nhà.
Và tiếp tục thực hiện cách ly tại nhà theo quy định của Bộ Y tế.
Trong suốt thời gian cách ly tại nhà.
Bệnh nhân thực hiện cách ly tuyệt đối ở phòng riêng và không tiếp xúc với người thân.
Đến ngày 24 tháng 8 thì kết thúc 14 ngày cách ly theo quy định.
Bệnh nhân 424 được CDC Đà Nẵng lấy mẫu xét nghiệm COVID-19 bằng phương pháp RT PCR.
Và cho kết quả dương tính.
Ngay lập tức Sở Y tế Đà Nẵng đã kết nối với các chuyên gia từ Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương.
Để có chỉ định áp dụng phương pháp cách ly theo dõi đối với ca bệnh đặc biệt này.
Và cũng nói thêm về trường hợp này.
Bác sĩ Lê Thành Phúc, giám đốc Bệnh viện Phổi Đà Nẵng cho hay.
Là kết quả dương tính trở lại có thể chỉ là xác của virus.
Và hiện tại thì vẫn không có ai bị lây nhiễm sau khi tái dương tính.
Bên cạnh đó, theo bác sĩ Phúc thì đã có nhiều nghiên cứu về vấn đề không nguy hiểm.
Khi có ca tái dương tính.
Trường hợp này hiện đang được cách ly như F1.
Vâng thưa quý vị, tính đến ngày hôm nay ngày 28 tháng 8.
Thông tin từ Bộ Y tế, Việt Nam có 30 trường hợp tử vong do COVID-19.
Đa số trường hợp tử vong đều là những bệnh nhân có bệnh nền nặng.
Như là suy thận mạn, tim mạch, ung thư và người lớn tuổi.
Xác định đây là những đối tượng có nguy cơ tử vong cao nếu mắc covid mười chín.
Do đó tại các bệnh viện lớn ở tp hcm.
Việc bảo vệ bệnh nhân nặng, bệnh nhân lớn tuổi được thực hiện vô cùng nghiêm ngặt.
Để hạn chế nguy cơ mắc covid mười chín, các bác sĩ lưu ý.
Bệnh nhân nặng và bệnh nhân lớn tuổi cần tự ý thức về tình trạng bệnh của mình.
Và cần tuân thủ các quy định của cơ sở y tế, sự nhắc nhở của nhân viên y tế.
Hạn chế tiếp xúc với người ngoài, tránh đến nơi đông người.
Tuân thủ chỉ định điều trị của bác sĩ, tái khám định kỳ.
Trong trường hợp bất khả kháng phải ra ngoài hay đến nơi đông người.
Cần phải thực hiện các biện pháp phòng hộ cá nhân như là đeo khẩu trang hay là sát khuẩn tay.
Đồng thời bệnh nhân cần phải tăng cường bổ sung dinh dưỡng và vận động nhẹ nhàng.
Để tăng sức đề kháng cho bản thân, giảm thiểu nguy cơ mắc COVID-19 cũng như nguy cơ bệnh nặng thêm.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Công an huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thành Tâm.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại ấp Thuận Tiến A, xã Thuận An, thị xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo thẳng 1 cm cách 3 cm trên sau cánh mũi trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Châu Thành, tỉnh Sóc Trăng.
Là đối tượng Trần Hữu Lợi, sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại số 433 trên 23 Nguyễn Huệ.
Khóm 4, phường 9, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng, cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới trước đầu lông mày phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Hạnh, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại ấp Đầy Hương 3, xã Thạnh Thới An.
Huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, bị công an huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng ra quyết định truy nã.
Cũng về tội trộm cắp tài sản.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.